Thông tin vui từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cả nước tiếp tục có thêm 5 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có 4 bệnh nhân được điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi và một bệnh nhân tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Như vậy đến thời điểm này thì Việt Nam đã có 90 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Cụ thể tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi có 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân 80, bệnh nhân nam, 18 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Bệnh nhân 81, bệnh nhân nam, 20 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Bệnh nhân 82, bệnh nhân nữ, 16 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Bệnh nhân 83, bệnh nhân nữ, 50 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Tại Bệnh viện Đà Nẵng, có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân 68, bệnh nhân nam, 41 tuổi, quốc tịch Mỹ.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.